Nhân dịp Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018, sáng nay ngày 13 tháng 2, tức 28 tháng Chạp năm Đinh Dậu.
Tại nhà Quốc hội, Văn phòng Quốc hội tổ chức gặp mặt chúc Tết của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Tới các Phó Chủ tịch Quốc hội, các ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Thường trực Hội đồng Dân tộc.
Các ủy ban của Quốc hội, Văn phòng Quốc hội và các cơ quan của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Cùng toàn thể cán bộ, công chức, viên chức, người lao động Văn phòng Quốc hội.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân bày tỏ sự cảm ơn.
Biểu dương và đánh giá các tập thể cá nhân tại các cơ quan của Quốc hội đã hoàn thành xuất sắc.
Khối lượng công việc to lớn của năm 2017, năm thứ hai của nhiệm kỳ Quốc hội khóa 14.
Trong không khí ấm áp vui tươi, chào mừng mùa xuân mới, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Chúc các đồng chí lãnh đạo Quốc hội, các cơ quan của Quốc hội, cán bộ, công chức, viên chức.
Người lao động văn phòng Quốc hội.
Và gia đình luôn dồi dào sức khỏe, hạnh phúc và đạt nhiều thành công.
Sau những ngày nghỉ Tết cổ truyền của dân tộc, có thể bắt tay ngay vào công việc.
Tiếp tục cống hiến, nỗ lực làm việc hiệu quả hơn nữa trong năm giữa nhiệm kỳ Quốc hội khóa 14.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân mong rằng sang năm hai nghìn.
Quốc hội sẽ tiếp tục là một khối đoàn kết, thống nhất ý chí và hành động.
Các cơ quan của Quốc hội đoàn kết cùng Ủy ban Thường vụ Quốc hội nâng cao hơn nữa chất lượng.
Hiệu quả hoạt động của Quốc hội.
Thực hiện tốt nhất nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Từ đó đóng góp hơn nữa đối với sự phát triển kinh tế xã hội của đất nước nói chung.